Theo thông báo mới nhất của Bộ Tài chính, thu ngân sách nhà nước lũy kế trong 5 tháng đầu năm đạt gần 577.000 tỷ đồng, giảm 5,9% so với cùng kỳ năm trước và chỉ đạt hơn 38% dự toán.
Thu nội địa lũy kế 5 tháng ước đạt 480,5 nghìn tỷ đồng, bằng 38% dự toán, giảm 5,9% so với cùng kỳ năm 2015.
Thu từ dầu thô, 5 tháng thu ước đạt 19,84 nghìn tỷ đồng, bằng 56,4% dự toán, giảm 17,8% so với cùng kỳ năm 2019.
Thu từ hoạt động xuất nhập khẩu 5 tháng năm 2020 ước đạt 76,2 nghìn tỷ đồng, bằng 36,7% dự toán, giảm 23,4% so với cùng kỳ năm trước.
Theo Bộ Tài chính, thu ngân sách những tháng đầu năm bị tác động bởi tình hình dịch bệnh và giá dầu thô liên tục sụt giảm so với mức dự toán.
Bộ Tài chính sẽ tính toán các kịch bản điều hành ngân sách trên cơ sở tăng trưởng của nền kinh tế cũng như giá dầu ở các thời điểm.